Các tỉnh, thành phố tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng tại công điện số 1625 trên 2021, công điện số 122 trên 2021 của Văn phòng Chính phủ.
Việc phối hợp đưa đón người dân phải được thực hiện nhanh, nhịp nhàng hơn, không để ung ứ tại các điểm kiểm soát cửa ngõ.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương tình hình dịch bệnh còn chưa được kiểm soát hoàn toàn.
Nhưng đã dừng thực hiện chỉ thị 16, tiếp tục tích cực vận động thuyết phục người dân yên tâm ở lại.
Gắn bó hỗ trợ an sinh và thực hiện khôi phục sản xuất kinh doanh an toàn.
Đối với những người vẫn muốn về quê cần chủ động lập danh sách thông báo cho địa phương nơi đến và tổ chức đưa đón đến tận nơi đến.
Đối với những người dân đã ra tới các chốt kiểm soát của cửa ngõ tỉnh, thành phố để về quê thì phải thực hiện ngay việc phân nhóm.
Thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn dịch tễ, liên hệ với tỉnh, thành phố nơi đến và tổ chức đưa người dân đi.
Bố trí phương tiện vận chuyển.
An toàn đối với những người không có phương tiện hoặc người già, phụ nữ có thai, trẻ em có nhu cầu.
Các tỉnh, thành phố dọc đường đi có trách nhiệm phối hợp bảo đảm giao thông thông suốt và có sự hỗ trợ nếu cần thiết.
Tỉnh, thành phố nơi đến có trách nhiệm đón, nhận bàn giao và thực hiện các biện pháp đảm bảo an toàn phòng dịch theo quy định.
Các tỉnh, thành phố nếu phát hiện có người dân tự phát từ vùng có dịch về quê đang đi qua địa phương mình.
Thì cần chủ động hỗ trợ cần thiết.
Thông báo cho tỉnh thành phố.
Nơi đến và tổ chức đưa người dân di chuyển an toàn, không để lây lan dịch bệnh.
Bố trí phương tiện chuyên chở thuận lợi nếu người dân không có phương tiện phù hợp.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu Bộ Y tế phân bổ ngay vaccine sau khi tiếp nhận.
Ưu tiên sớm hơn cho các tỉnh có nhiều người dân từ vùng dịch về, hỗ trợ phương tiện sinh phẩm xét nghiệm.
Hỗ trợ thuốc để các địa phương có người dân trở về xét nghiệm kịp thời, sẵn sàng điều trị khi có ca nhiễm covid mười chín mới.
Căn cứ yêu cầu các địa phương, Bộ Y tế, Bộ Quốc phòng tăng cường hỗ trợ nhân lực, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Trước đó, trong cuộc họp báo chính phủ diễn ra chiều ngày 2 tháng 10, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Truyền đạt thông điệp của Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Tổ chức đưa đón một cách có trực tự an toàn, không gây ách tắc với trường hợp người lao động quyết tâm về quê.
Người đứng đầu chính phủ cũng lưu ý.
Các địa phương cần vận động người dân không di chuyển tự phát.
Nhưng tình trạng người dân kéo nhau rời thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, v.v. để về quê vẫn luôn nóng trong những ngày qua.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Nam Tạ Văn Hạ, Phó chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục.
Nhấn mạnh việc cần sự phối hợp, thống nhất, linh hoạt giữa các địa phương theo hướng không phân chia ranh giới hành chính.
Người ta vẫn nói muốn giữ an toàn cho nhà mình thì phải giữ an toàn cho cả nhà hàng xóm, chống dịch cũng như vậy.
Muốn địa phương mình an toàn phải chung sức để giữ các địa phương lân cận an toàn.
Ông Hạ ví von và giải thích lý do các địa phương cần thể hiện trách nhiệm chung trong vấn đề này.
Ông Hạ ví von dòng người ùn ùn rời thành phố Hồ Chí Minh về quê sau nhiều tháng giữ giãn cách xã hội giống như chiếc lò xo bị nén và đến giới hạn cuối cùng phải bung ra.
Người dân của các địa phương đến tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai hay Long An là những nơi có nhiều khu công nghiệp để lao động.
Vì dịch bệnh kéo dài.
Họ cũng đã tuân thủ các quy định chống dịch trong thời gian dài.
Khi thành phố nới lỏng cũng là lúc họ quá mức chịu đựng.
Vì vậy, nhu cầu về quê của người dân là chính đáng.
Đại biểu Tạ Văn Hạ nhấn mạnh đó chính là quyền con người, quyền công dân cần được đảm bảo.
Ngoài thiếu thốn về vật chất, theo ông, nhu cầu về tinh thần của những người dân này cũng bị hạn chế và đè nén rất lâu.
Nên việc trở về quê là để giải phóng cho những nhu cầu ấy.
Vì vậy, vị đại biểu Quốc hội cho rằng trách nhiệm của chính quyền địa phương là có chính sách ứng phó phù hợp, chủ động.
Các tỉnh phải nắm lực lượng công dân của mình đang đi làm ở các địa phương lân cận.
Và có nhu cầu trở về lập danh sách, chuẩn bị điều kiện và hướng dẫn công dân khi về quê.
Cần tuân thủ biện pháp chống dịch như thế nào.
Ông Hạ nhấn mạnh và nêu thực tế vừa qua, một số nơi còn bị động, lúng túng trong việc đón người dân trở về.
Dù chia sẻ với các địa phương khi nhiều nơi lo lắng lượng người hồi hương quá lớn.
Có thể làm tăng nguy cơ lây lan dịch, gây thiếu hụt nguồn lao động ở các thành phố lớn.
Đại biểu Tạ.
Hà cho rằng lúc này cần đặt nhu cầu và quyền lợi người dân lên trên hết.
Đã đến lúc sức chịu đựng của người dân đến ngưỡng.
Nên các tỉnh thành cần có giải pháp tháo gỡ tạo điều kiện cho công dân của mình, ông Hạ nói.
Ông cảnh báo nếu không làm được điều này, người dân vẫn sẽ tìm cách về quê chui.
Khiến chính quyền không thể kiểm soát, khi đó nguy cơ lây lan dịch bệnh còn cao hơn nhiều.
Ông Hạ góp ý các địa phương sau khi lên danh sách có thể tổ chức đưa đón công dân về theo từng đợt.
Xét nghiệm nhanh xong.
Có thể cho người dân cách ly tập trung hay tại nhà.
Đặc biệt, ông Hạ lưu ý cần có sự chỉ đạo thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Để tránh tình trạng lúng túng.
Mỗi nơi là một kiểu.
Theo ông, chống dịch như chống giặc và khi chống giặc thì mỗi địa phương phải có một sở chỉ huy.
Trung ương cũng cần có sở tổng chỉ huy để chỉ đạo thống nhất, nhanh và quyết liệt nhất.
Trung ương cần các điều phối với tầm nhìn xa, dự báo tình hình tốt.
Không thể mỗi nơi đưa ra một quy định khác nhau.
Tỉnh này cho về mà tỉnh kia không.
Tiếp nhận thì người dân biết đi đâu.
Ông Hạ đặt vấn đề.
Ông cho rằng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch có vai trò chỉ đạo xuyên suốt.
Và kết nối giữa các địa phương.
Còn các tỉnh chủ động phối hợp hỗ trợ lẫn nhau để mọi công việc được thuận lợi.
Đại biểu Quốc hội khóa 14 Lưu Bình Nhưỡng góp ý giải pháp cần làm ngay.
Là chính phủ, thủ tướng có công điện gửi tất cả các địa phương.
Trong đó quán triệt hai vấn đề quan trọng.
Một là tổ chức tiếp nhận người dân về quê an toàn chú đáo.
Hai là các địa phương phối hợp với nhau trong suốt quá trình đó để tạo sự thống nhất.
Trước hết, theo ông Nhưỡng, các địa phương phải xây dựng kế hoạch đưa công dân trở về.
Trường hợp nào còn khả năng trụ lại tp hcm hay các tỉnh có khu công nghiệp.
Thì đề nghị các địa phương đó hỗ trợ an sinh thiết thực, đảm bảo nhu cầu sống.
Để họ có thể trở thành nguồn lao động khi các địa phương phục hồi hoạt động sản xuất.
Nếu người dân kiên quyết về quê, các địa phương phải lên danh sách lập kế hoạch giữa nơi dân đến.
Dân về và tỉnh dân đi qua, không để tình trạng dân nằm la liệt ngoài đường như vừa qua.
Rồi khi về địa phương cần xét nghiệm phân loại và đưa người dân đi cách ly tập trung.
Hoặc cách ly tại nhà, ông Nhưỡng góp ý.
Để làm tốt việc này, ông cho rằng chính phủ, thủ tướng cần chỉ đạo các địa phương thống nhất.
Phối hợp với nhau. Nơi nào không công nhận dân phải chịu trách nhiệm.
Quyền sống, quyền cư trú đi lại của công dân.
Được quy định trong hiến pháp, các địa phương không thể tự cho mình quyền không tiếp nhận dân.
Ông Nhưỡng nói và cảnh báo nếu không làm tốt để công dân về chui thì việc kiểm soát sẽ khó hơn nhiều.
Theo ông Nhưỡng, thành phố Hồ Chí Minh chống đỡ thời gian này đã là một nỗ lực rất lớn.
Và hệ lụy về an sinh là không tránh khỏi.
Chính vì điều này, nhiều công dân phải chấp nhận bỏ miền đất hứa.
Nơi từng là khát vọng đến của họ để trở về quê.
Ông Nhưỡng cũng lưu ý, tp hcm và các tỉnh có nhiều công dân.
Việc trong khu công nghiệp như Bình Dương, Đồng Nai, Long An, v v cần tính đến bài toán khủng hoảng.
Nguồn nhân lực, vì khi số đông người lao động về quê, việc trở lại cũng không phải đơn giản.
Về mặt chuyên môn, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa y tế công cộng, Đại học Y Dược.
Tp hcm đề xuất các địa phương nơi người dân trở về cần tuyên truyền vận động người.
Dân tự giác cách ly, khai báo y tế và xét nghiệm. Vị chuyên gia cũng góp ý các địa phương nên phân.
Nhóm người về quê theo tiêu chí vaccine.
Theo đó, với người đã tiêm vaccine hoặc được xét nghiệm âm tính có thể cho cách ly tại nhà.
Có giám sát và hướng dẫn.
Khi phát hiện F qua xét nghiệm cần sàng lọc theo nhóm tương ứng với 3 tầng điều trị.
Tránh tình trạng người bệnh nặng thì nằm tầng dưới dẫn đến không đảm bảo hiệu quả chăm sóc.
Điều trị, còn người bệnh nhẹ thì lại chuyển lên tầng trên điều trị.
Đại biểu Quốc hội Phạm Văn Hòa, Đồng Tháp lý giải dòng người đổ về các tỉnh miền Tây.
Những ngày qua là do nhu cầu.
Quá bức xúc của người dân về cơm, áo, gạo, tiền.
Thời gian dài không có việc làm và phải sống trong phong tỏa giãn cách đã khiến họ quá khó khăn.
Theo đại biểu Hòa, ở các địa phương chính quyền chưa lường hết được tình hình.
Vì số lượng người đổ về quá lớn.
Mỗi tỉnh tiếp nhận hàng nghìn, thậm chí hàng chục nghìn người về chỉ trong vòng vài ngày qua.
Nên không tránh khỏi bị động lúng túng.
Dân về cũng về rồi, giải pháp cần thiết bây giờ là phải xét nghiệm sàng lọc với tất cả người dân.
Khi trở về và chăm lo an sinh cho họ.
Đại biểu Quốc hội tỉnh Đồng Tháp nêu quan điểm.
Phản ánh thực tế một số nơi thu tiền xét nghiệm và tiền cách ly tập trung của những người.
Từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai về.
Ông Hòa cho rằng đây là chính sách bất hợp lý.
Ông nhấn mạnh những người dân này đã quá khó khăn, có người trở về không có một đồng trong người.
Nên việc xét nghiệm sàng lọc hay cách ly tập trung, chính quyền phải lo cho dân.
Tôi đề xuất không cách ly tập trung tất cả người dân về địa phương.
Qua xét nghiệm, nếu phát hiện F thì cách ly, điều trị ngay.
Còn người nào xét nghiệm âm tính có thể cho về nhà cách ly dưới sự giám sát.
Quản lý của lực lượng y tế cơ sở và chính quyền địa phương.
Ông Hòa cho rằng việc này sẽ giảm bớt gánh nặng phải lo khu cách ly cho các địa phương.
Ông nhấn mạnh đã thay đổi tư duy sống chung với Covid-19.
Thì các giải pháp cũng phải thay đổi tương ứng.
Không thể mãi áp dụng các chính sách như khi dịch còn ở giai đoạn đầu.
Bên cạnh đó, thay vì xét nghiệm rộng rãi cả ở vùng xanh như một số nơi làm trước đây.
Thì giờ dành nguồn lực tập trung xét nghiệm cho những người dân trở về từ tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, v v.
Từ việc mỗi địa phương một chính sách không có sự thống nhất.
Vị đại biểu tỉnh Đồng Tháp đề nghị cần có sự chỉ đạo chung thống nhất từ chính phủ, thủ tướng.
Để các tỉnh thuận lợi đón công dân trở về, đảm bảo an sinh xã hội.
Đại biểu Quốc hội khóa 14 Thái Trường Giang, Phó Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Cà Mau.
Đã đề cập đến nguy cơ bùng phát dịch cao từ việc người dân tự phát đổ về quê.
Song theo ông, người dân cũng đã quá bức bách, không thể chịu đựng thêm nên buộc phải về quê.
Mà khi dân về quê hương thì không thể không đón.
Ông Giang nhận định việc người dân ung ung về các địa phương là lỗi do không tính hết các phương án.
Đặc biệt là khi tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An dỡ giãn cách.
Trong khi các tỉnh miền Tây chưa chủ động thiếu thốn đủ bề, khả năng quá tải đang hiện hữu.
Để lo cho dân, ông cho rằng.
Địa phương cần tổ chức xét nghiệm bóc tách f để đưa đi điều trị.
Trường hợp đủ điều kiện cho cách ly tại nhà và cung cấp lương thực, thực phẩm để dân không bị đói.
Vì đa phần người dân về quê đều không còn việc làm, không thu nhập.
Dẫn chứng cách làm của Cà Mau, ông cho biết tỉnh đang tận dụng tất cả trường học.
Để làm điểm tập trung xét nghiệm tách f.
Cùng với đó, kêu gọi các mạnh thường quân và tổ chức xã hội chung tay hỗ trợ cùng chính quyền lo cho dân.
Cần quan tâm phân bổ vaccine cho Cà Mau và các tỉnh có công dân.
Về với số lượng đông, vì nếu không có vaccine, nguy cơ bùng dịch cao.
Địa phương rất lâu mới có thể trở về trạng thái bình thường mới.
Vị đại biểu Quốc hội tỉnh Cà Mau cho hay.
Thưa quý vị, hy vọng với những chỉ đạo kịp thời cụ thể từ người đứng đầu chính phủ.
Thủ tướng Phạm Minh Chính, các địa phương sẽ có các phương án phù hợp.
Để đón người dân về an toàn, bắt đầu cuộc sống bình thường mới.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.